Bộ Giao thông Vận tải vừa có công văn kiến nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét hỗ trợ khoản kinh phí khắc phục hậu quả mưa lũ là 799 tỷ đồng.
Nhằm kịp thời sửa chữa, gia cố lại các tuyến quốc lộ và đường sắt bị hư hỏng bởi bão, lũ gây ra trong thời gian qua.
Ảnh hưởng của các cơn bão trên diện rộng kéo dài từ ngày 5 tháng 10 đến nay tại địa bàn các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Đã khiến cho cơ sở hạ tầng giao thông bị thiệt hại nặng nề, làm cho sụt lở khối lượng lớn đất đá ta luy âm, ta luy dương trôi nền đường.
Gây ách tắc giao thông trên các tuyến quốc lộ thuộc địa bàn các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, thì tính đến hết ngày 31 tháng 10 năm 2020, ước tính ban đầu thiệt hại trên các tuyến quốc lộ và đường sắt quốc gia là 799 tỷ đồng.
Trong đó đường quốc lộ là 679 tỷ đồng và đường sắt là 120 tỷ đồng.